Để duy trì hoạt động ổn định của các hệ thống thông tin dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đề nghị các đơn vị tăng cường bảo đảm an toàn thông tin.
Ưu tiên nguồn lực cho ứng trực, giám sát 24/7.
Lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ký văn bản đôn đốc công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ gửi tới các bộ ngành địa phương, các tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông, internet, nền tảng số cùng những tổ chức tài chính ngân hàng thương mại trên toàn quốc.
Văn bản của Bộ Thông tin Truyền thông đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp cần củng cố và ưu tiên nguồn lực.
Nhân lực cho nhiệm vụ ứng trực giám sát 24/7, đồng thời chủ động theo dõi thường xuyên liên tục các hệ thống giám sát an toàn thông tin tập trung.
Hệ thống phòng chống mã độc tập trung để bảo đảm phát hiện, xử lý và khắc phục kịp thời sự cố tấn công mạng, cảnh báo mã độc được xác minh.
Yêu cầu kiểm tra, cập nhật đầy đủ các bản vá an toàn thông tin cho hệ thống thông tin theo cảnh báo của Cục An toàn thông tin và các cơ quan tổ chức liên quan.
Ra soát kiểm tra đánh giá khắc phục các lỗ hổng bảo mật, bóc gỡ phần mềm độc hại cho toàn bộ máy chủ, máy trạm trong hệ thống mạng.
Cùng với yêu cầu xử lý quyết liệt, triệt để các trường hợp phát tán tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo, cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo mà người dùng phản ánh.
Bộ Thông tin và Truyền thông còn chỉ đạo các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông, internet và nền tảng số.
Thực hiện nghiêm và kịp thời các biện pháp xử lý theo yêu cầu của Bộ và cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Còn trong chiều nay, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cũng vừa có thống kê về thiệt hại của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Khi những ngày vừa qua, các địa phương này liên tục xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Ảnh hưởng của hội tụ gió trên 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang, 3 ngày qua các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Thống kê của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Cao Bằng thiệt hại lớn nhất với gần 2.500 nhà bị tốc mái.
Tập trung ở các huyện Trùng Khánh, Nguyên Bình, Hòa An, Hạ Lang, thiệt hại kinh tế hơn 8 tỷ đồng.
Tiếp theo là Hà Giang với hơn 1.700 ngôi nhà bị hư hại, Bắc Kạn hơn 600, Lai Châu, Lào Cai mỗi tỉnh hơn 150 căn, 30 trường học bị tốc mái hư hỏng.
Tập trung ở Hà Giang với 17 trường học, Lào Cai, Cao Bằng mỗi nơi 4 trường, Thanh Hóa, Lai Châu mỗi nơi 2 trường, Bắc Kạn 1 trường.
Ngoài ra, chiều ngày 17 tháng 4, 5 người chèo thuyền trên lòng hồ Thủy điện Sơn La thuộc huyện Sìn Hồ, Lai Châu thì bị lật, 3 người bám được vào can nhựa và được người dân cứu sống, 2 người còn lại đang mất tích.
Tư vấn định hướng nghề nghiệp nhằm nâng cao nhận thức của các bậc phụ huynh, các em học sinh, người lao động và toàn xã hội về nghề nghiệp, từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ thực chất trong công tác giáo dục hướng nghiệp, định hướng phân luồng học sinh phổ thông vào học các trình độ giáo dục nghề nghiệp giai đoạn
Ngày 20 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp và giải quyết việc làm năm hai nghìn.
Tham gia ngày hội có hơn 1.000 học sinh sinh viên, các em học sinh, các bậc phụ huynh được tham quan tư vấn trực tiếp, trải nghiệm thực tế về nghề nghiệp và thị trường lao động thông qua các gian hàng tư vấn tuyển sinh của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trung tâm dịch vụ việc làm và các doanh nghiệp. Thông qua cái buổi tư vấn này và định hướng này, con đã chọn được cho mình một cái nghề phù hợp, đó là nghề kỹ thuật ô tô ạ. Em thấy những cuộc sự kiện như này thì em thấy là rất là bổ ích cũng như là cho em.
Và cho các bạn, tại vì nó sẽ giúp cho em như các bạn sẽ tìm được cho mình những định hướng đúng đắn hơn và sẽ có những trải nghiệm hơn trong cuộc sống ạ.
Ngày hội là dịp để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các doanh nghiệp giới thiệu trực tiếp đầy đủ đến học sinh, phụ huynh, người lao động về tiềm năng, thế mạnh ngành nghề, quy mô đào tạo, phương thức tuyển sinh của các trường, thông tin thị trường lao động trong và ngoài nước.
Các em đến đây, nguyện vọng các em là tìm những công việc làm phù hợp với các ngành nghề đào tạo của nhà trường.
Và các em cũng đã có những việc làm mà các doanh nghiệp đáp ứng sau khi các em ra trường.
Cũng qua cái ngày hội này thì các cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các doanh nghiệp đã trình bày hết các cái khả năng, các cái nghề nghiệp của mình phục vụ cho cái nhu cầu đào tạo cho môi trường thị trường lao động trong toàn tỉnh cũng như là trong toàn quốc.
Tại các ngày hội này thì các doanh nghiệp định hướng và cho các học sinh sinh viên có những cái vị trí việc làm, lựa chọn các cái vị trí việc làm để cho nó phù hợp.
Tỉnh Hà Nam đang thúc đẩy và đầu tư mạnh mẽ cho giáo dục nghề nghiệp và đối tượng được quan tâm nhất chính là học sinh sinh viên.
Trong đó, đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh trong giáo dục phổ thông giai đoạn 2018-2025 đề ra mục tiêu đến năm 2025.
Phấn đấu ít nhất 40% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tiếp tục học tập tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đào tạo trình độ sơ cấp, trung cấp.
Vì vậy, việc định hướng sớm nghề nghiệp, xây dựng phát huy năng lực của mỗi cá nhân ngay khi mới tốt nghiệp sẽ giúp các em có nhiều thuận lợi trên con đường sự nghiệp sau này.
Sau 5 năm triển khai thực hiện việc phân công đảng viên đồn biên phòng phụ trách các hộ gia đình ở khu vực biên giới.
Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã tham gia củng cố cơ sở chính trị, từng bước thay đổi nhận thức của đồng bào dân tộc trong sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.
Tại huyện vùng cao biên giới Mường Lát, Thượng úy Thao Văn Chứ được nhiều người dân địa phương quý mến.
Là người dân tộc Mông, anh đã mạnh dạn tìm hiểu, giới thiệu nhiều mô hình trồng trọt chăn nuôi phù hợp về thôn bản, hướng dẫn bà con cùng làm để phát triển kinh tế hộ gia đình.
Lên đó thì chúng tôi đã cầm tay chỉ việc rất nhiều.
Với lại chúng tôi cũng cung cấp một số cái giống vịt giống để cho hiện nay là có 4 hộ gia đình là tôi phụ trách.
Từ chương trình Đảng viên biên phòng phụ trách hộ gia đình biên giới tại 11 huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều mô hình được xây dựng và phát huy hiệu quả như trồng vầu ở Lang Chánh, trồng cam giống Lào, trồng mận hậu, nuôi vịt bản địa ở huyện Mường Lát.
Mô hình trồng ngô lai ở huyện Thường Xuân.
Đã có cái bước chuyển biến về mặt tư.
Tư tưởng, về mặt nhận thức, ý thức của người dân ở cái vùng biên giới đó đã làm thay đổi phong tục tập quán.
Và nó cũng giảm bớt đi cái gọi là cái tính trông chờ ỷ lại của người dân ở vùng biên giới.
5 năm qua, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã phân công 513 đảng viên phụ trách 2.500 hộ gia đình ở biên giới.
Trong đó trên 1.700 hộ dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Với tinh thần cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng, các chiến sĩ quân hàm xanh đã hướng dẫn bà con phát triển sản xuất.
Tạo sinh kế bền vững, góp phần xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Biến đổi Khí hậu Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Báo Tuổi Trẻ.
Triển khai dự án truyền thông và sự kiện với tên gọi Việt Nam Xanh.
Dự án Việt Nam Xanh nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.
Khuyến khích các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp áp dụng các giải pháp sản xuất, kinh doanh thân thiện môi trường.
Đồng thời biểu dương, lan tỏa những mô hình, sản phẩm hướng đến phát triển bền vững.
Chương trình Việt Nam Xanh diễn ra liên tục trong nhiều năm với các hoạt động phong phú đa dạng.
Tổ chức các hội thảo, tọa đàm về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Phát động các chiến dịch tuyên truyền, nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường.
Khởi động dự án này là hội thảo thị trường tín chỉ carbon, động lực xây dựng Việt Nam xanh.
Các chuyên gia, nhà quản lý cùng trao đổi nhằm thúc đẩy việc hoàn thiện cơ chế, chính sách.
Để kiểm soát chặt chẽ hơn các hoạt động gây phát thải và thúc đẩy việc vận hành của thị trường carbon.
Theo báo cáo về chỉ số rủi ro khí hậu dài hạn, Việt Nam hiện đứng thứ 6 trong danh sách 10 quốc gia.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.